Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Sơn Nam.
Trú tại tổ 11 thị trấn Sông Mã, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận trước đây do có quan hệ bạn bè với nạn nhân.
Nên nạn nhân đã đến nhà đối tượng Nam để chụp ảnh thẻ.
Nam là thợ chụp ảnh và trong quá trình thay quần áo để chụp ảnh.
Thì đã bị camera nhà đối tượng Nam ghi lại.
Đối tượng Nam đã lấy hình ảnh đó và cắt ghép với phòng nhà nghỉ.
Sau đó, đối tượng đã lập một nick Facebook ảo, gửi hình ảnh cắt ghép nhạy cảm cho nạn nhân.
Và nhắn tin đe dọa sẽ gửi những hình ảnh này cho gia đình, bạn bè, người thân.
Do quá sợ hãi, nạn nhân đã chấp nhận chuyển 12 triệu đồng cho đối tượng Nam.
Hiện tại cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Đề nghị ai là nạn nhân của đối tượng Nguyễn Sơn Nam.
thì xin liên hệ với điều tra viên phạm văn cường số điện thoại chín trăm tám mươi chín ba trăm tám mươi sáu ba trăm năm mươi chín
989 386 359 để được giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.